Nhiều năm qua, mương nước Cầu Am thuộc địa phận phường Vạn Phúc, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Luôn nằm trong tình trạng ứ tắc vì rác thải.
Thêm vào đó, do luôn tiếp nhận nguồn thải trực tiếp từ nhiều hộ dân trên địa bàn.
Nên mương nước càng trở nên ô nhiễm nặng.
Rác thải, nước thải khiến nước trong mương lúc nào cũng đen kịt, bốc mùi hôi thối.
Ảnh hưởng rất lớn tới cuộc sống của người dân sống dọc bờ mương.
Ngay khi có mặt tại hiện trường, hình ảnh đập vào mắt phóng viên là con mương với dòng nước đen ngòm.
Nổi váng và sùi bọt đi kèm với mùi hôi thối bốc lên thường trực.
Theo phản ánh của người dân, tình trạng ô nhiễm của mương Cầu Am đã kéo dài khoảng chục năm nay.
Nhưng vẫn chưa có biện pháp nào để xử lý được một cách triệt đề.
Chỉ là một đoạn mương dài chưa đầy 1 km nhưng phần lớn dòng chảy đã bị rác thải làm cho tắc nghẽn.
Rác vứt xuống mương thì có đủ.
Loại, từ rác thải sinh hoạt cho đến cả đồ gia dụng.
Và cũng không khó để bắt gặp những đường ống đang được các hộ dân xả thẳng nước thải xuống mương như thế này.
Rác thải chặn dòng chảy, nước thải thì vẫn đổ ra mương mỗi ngày.
Vì vậy mà mương Cầu Am cứ thế trở thành con mương chết.
Để hạn chế sự ô nhiễm từ con mương thì những người dân sống ở dọc bờ mương đã chủ động dựng lên những tấm bạt như thế này.
Thế nhưng mà phía dưới mương thì vẫn đầy rác.
Và đặc biệt là trong những ngày hè oi nóng thì mùi hôi thối lại càng bốc lên nồng nặc hơn.
Và có thể thấy là những tấm bạt như thế này chỉ có tác dụng là khuất mắt trông coi mà thôi.
Khoảng 2 năm trước, chính quyền quận Hà Đông và chính quyền phường Vạn Phúc đã bỏ kinh phí đầu tư xây dựng.
Tiến hành nạo vét, kè bờ mương nước Cầu Am.
Tuy nhiên, không hiểu vì lý do gì mà việc đầu tư cải tạo chỉ thực hiện một đoạn khoảng gần 200 mét.
Đoạn còn lại của mương nước lại bị bỏ hoang.
Cuối đoạn mương giờ còn xuất hiện tình trạng sạt lở. Anh phải làm thế nào phải lấp cái chỗ này đi mà để cho cái cống nó thoát đi chỗ nào được, để cho nhân dân đỡ ô nhiễm bẩn.
Còn mương chết ngập tràn rác thải ngay giữa thủ đô vẫn ngày ngày tiếp nhận một lượng lớn nước thải.
Từ các nơi đổ về trong khi dòng chảy không thể lưu thông.
Ô nhiễm mương Cầu Am ngày càng trở nên nghiêm trọng, đòi hỏi sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Để người dân nơi đây sớm có lại được môi trường sống trong lành.